Mặc dù được nhà nước quan tâm tạo nguồn vốn lớn cho nhân dân vay tái canh cây cà phê.
Tuy nhiên đến nay, phần lớn diện tích cà phê tại Đắk Lắk đều đã già cỗi và suy kiệt.
Hiện chỉ có các doanh nghiệp nhà nước và hợp tác xã trồng cà phê là tích cực tham gia trồng.
Chăm sóc, còn các hộ sản xuất đơn lẻ vẫn e ngại vì nhiều nguyên nhân.
Năm 2015, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê 720 thuộc Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Đã mạnh dạn tiếp cận nguồn vốn vay tái canh cây cà phê với số tiền vay đến 11,5 tỷ đồng.
Công ty đã cải tạo và trồng mới 100 hectare cà phê giống mới trên tổng diện tích 300 hectare đất trồng.
Sau 4 năm trồng mới, công ty đã bắt đầu thu hoạch vụ đầu tiên và chuẩn bị lên kế hoạch tiếp tục vay vốn.
Để cải tạo 200 hectare cà phê còn lại của công ty.
Đối với diện tích đã được tái canh thì đến nay vẫn phát triển tốt, cho năng suất cao.
Đối với mình chúng ta tái canh bộ giống mới thì năng suất ổn định cũng.
Tất nhiên do ảnh hưởng biến đổi khí hậu thì vẫn có ảnh hưởng, nhưng mà so với cà cũ thì nó vẫn đạt năng suất tốt hơn. 85.
Diện tích cà phê của tỉnh Đắk Lắc là của các hộ gia đình sản xuất đơn lẻ.
Tuy nhiên, các hộ gia đình lại không mặn mà với tiếp cận nguồn vốn vay này.
Lý do được đưa ra là do các hộ gia đình này chỉ được vay tối đa 80% vốn đầu tư.
Và phải chấp nhận ít nhất 3 năm không có nguồn thu trong khi chờ vụ đầu của cà phê mới.
Vì vậy đến nay Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới chỉ giải ngân được hơn 120 tỷ đồng.
Cho vay tái canh, một con số khiêm tốn so với nguồn vốn 3.000 tỷ mà ngân hàng đã chuẩn bị cho chương trình tái canh.
Vậy thì trong cái thời gian cái vườn cây cơ bản đó, trồng cơ bản 3 năm đầu đó,
Trồng mới rồi đến thời kỳ cơ bản, rồi đến thời kỳ kinh doanh.
Vậy trong 3 năm đầu là của vườn cây mới cộng 2 năm cải tạo đất là 5 năm.
Trong 5 năm đó thì nguồn thu hộ sản xuất họ không có nguồn thu để mà họ là chi tiêu thiết yếu trong cuộc sống của họ.
Nên là hiện tại là bà con hộ sản xuất thường là cải tạo, rồi thường là tái canh ở cái diện nhỏ.
Chưa làm được là hoàn toàn theo tính hệ thống mà đang làm cuốn chiếu từ khu vực.
Việc tái canh cây cà phê là chủ trương đúng đắn của các cấp ngành nhằm thay thế diện tích cà phê già cỗi.
Năng suất thấp, tiến đến ổn định sản lượng, nâng cao chất lượng vì sự phát triển bền vững của ngành cà phê Đắk Lắk.
Vì vậy các bộ ngành trung ương và địa phương.
Cần tìm giải pháp nhằm giải tỏa áp lực cho bà con, giúp bà con mạnh dạn đầu tư vào tái canh cây cà phê.